Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong ngày mai tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Đêm và sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trời xe lạnh đến rét, có mưa vài nơi.
Trưa chiều đôi lúc hưởng nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất giá động trong ngưỡng 27 ba mươi độ.
Từ khoảng đêm ngày 22.
Mưa rào và rông có khả năng xuất hiện.
Cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ sẽ giảm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Trong hai ngày 23 và 24.
Phía Tây Bắc Bộ trời hầu như không có mưa.
Trong vòng 3 ngày tới.
Đêm và sáng có sương mù nhẹ.
Trời xe lạnh đến rét, trưa chiều đôi lúc hưởng nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Sẽ là từ 28 cho đến 31 độ.
Sau đó giảm dần trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới.
Liên tục có mưa rào và rông.
Tại phần phía nam của khu vực trong ngày mai.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Từ ngày 23 mưa sẽ giảm hơn.
Nhưng tại Thanh Hóa, Nghệ An.
Liên tục có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất chỉ ở ngưỡng.
Là 26 hai mươi chín độ.
Có nơi cao hơn.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong ngày mai trời nhiều mây.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Từ khoảng ngày 23, cường độ mưa.
Sẽ có xuống suy giảm.
Chủ yếu chỉ còn mưa rào và rông rải rác.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Sẽ là từ 25 đến 28 độ.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ trong ngày.
Trong ngày mai, khu vực các tỉnh.
Vùng cao Tây Nguyên.
Cũng sẽ có mưa rông bất chợt trong ngày.
Tập trung xuất hiện về chiều tối, tối và sáng sớm.
Từ ngày 23, mưa sẽ có xuống giảm hơn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Chỉ từ 24 đến 27 độ.
Sau đó tăng mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Mưa rông cũng sẽ xuất hiện.
Trong vòng 3 ngày tới tại Nam Bộ.
Tập trung về chiều tối, tối và sáng sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Là từ 27 cho đến 30 độ.
Sau tăng chậm trong 2 ngày tiếp theo.
tập trung về chiều tối tối và sáng sớm